Lớn hơn Duy và Thịnh chỉ vài tuổi. Trong vụ án này, Phùng Văn Duy cũng bị khởi tố về tội hiếp dâm trẻ em.